Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa đồng ý chủ trương nghiên cứu hai phương án kéo giảm ùn tắc giao thông.
Cho khu vực cảng Cát Lái, quận 2 theo lộ giới quy hoạch được phê duyệt nhằm giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông tại đây.
Cụ thể, hai phương án gồm mở rộng đường Nguyễn Thị Định, đoạn từ nút giao Mỹ Thủy đến phà Cát Lái.
Đoạn từ vành đai 2 đến đường ra vào cảng Phú Hữu.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải phối hợp với Sở Tài chính.
Ủy ban nhân dân quận 2 và quận 9 làm việc với từng doanh nghiệp, cá nhân hưởng lợi trực tiếp.
Ngoài hai phương án làm đường nêu trên, khu vực cảng Cát Lái còn có dự án xây dựng đường nối.
Từ cảng Cát Lái đến vành đai 2 đã được phê duyệt dài hơn 1,5 km.
Có tổng mức đầu tư khoảng 510 tỷ đồng nhưng chưa thi công trên thực địa.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu các đơn vị liên quan căn cứ tiến độ và chủ trương thực hiện dự án.
Để tham mưu thành phố bố trí vốn đầu tư phù hợp, đúng quy định.